Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng Ban Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đến thăm và động viên cán bộ chiến sĩ làm việc tại chốt chống dịch trên địa bàn thành phố.
Tại mỗi chốt trạm kiểm dịch, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cùng ban giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tặng quà và gửi lời cảm ơn đến các cán bộ chiến sĩ đang làm việc tại đây.
Động viên cán bộ chiến sĩ tiếp tục quyết tâm vượt qua mọi khó khăn vất vả.
Đồng hành cùng thành phố ngăn chặn nguy cơ dịch bệnh lây lan từ các địa phương vào thành phố Hồ Chí Minh.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu các lực lượng trực chốt tích cực tuyên truyền vận động.
Để người dân nâng cao ý thức phòng chống dịch COVID-19, tăng cường công tác kiểm soát người và phương tiện.
Ra vào địa bàn quản lý, đảm bảo trực 24 trên 24 giờ. Yêu cầu Công an thành phố Hồ Chí Minh trang bị đầy đủ các thiết bị bảo hộ.
Cho lực lượng tham gia trực chốt, chăm lo bữa ăn cho lực lượng chống dịch.
Đại diện lực lượng làm nhiệm vụ trực tại các chốt kiểm soát cảm ơn sự quan tâm, chia sẻ, động viên.
Của lãnh đạo Bộ Công an, Ban Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh. Đây sẽ là nguồn động lực để cán bộ chiến sĩ.
Làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát phòng chống dịch hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.